Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn.
Bắt giữ 18 đối tượng, bước đầu làm rõ số tiền đánh bạc là hơn 400 tỷ đồng.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 29 tháng 6, Công an tỉnh Nghệ An triển khai lực lượng đồng loạt bắt 18 đối tượng.
Tại 17 điểm ghi số lô số đề trên địa bàn thị xã Hoàng Mai, huyện Quỳnh Lưu và tỉnh Bình Dương.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tạm giữ 850 triệu đồng tiền mặt, hai cây vàng 4 số 9.
Hai ô tô, 20 xe máy cùng nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh bước đầu xác định số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc từ đầu năm ngoái đến nay là hơn 400 tỷ đồng.
Trung bình mỗi ngày gần 1 tỷ đồng.
Sau đối tượng cầm đầu trú tại huyện Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai đã hình thành các chân rết.
Để thiết lập đường dây ghi số lô số đề liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.